Dịch vụ việc làm tại địa phương nơi người lao động muốn nhận trợ cấp thất nghiệp. Như vậy, trường hợp của chị Lan Anh nếu đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp thì thời hạn 3 tháng kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc phải nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội địa phương nơi chị có nhu cầu nhận trợ cấp thất nghiệp theo quy định nêu trên.
Phạm Minh Tâm, Bình Dương hỏi công ty tôi có nhiều lao động đã đến tuổi hưu nhưng quá trình đóng bảo hiểm xã hội chỉ chưa đầy 10 năm. Nếu công ty tiếp tục sử dụng họ thì chỉ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và không cần đóng bảo hiểm thất nghiệp. Theo quy định tại Điều 3 và 43 Luật Việc làm cũng như Nghị định số 28 ngày 12 tháng 3 năm 2015, quy định của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật Việc làm về bảo hiểm thất nghiệp, thì người lao động phải tham gia bảo hiểm thất nghiệp là công dân Việt Nam từ đủ 15 tuổi trở lên khi làm việc theo hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc như sau: Hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc không xác định thời hạn, hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc xác định thời hạn, hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc theo một công việc nhất định có thời hạn từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng. Người lao động giao kết và đang thực hiện một trong các loại hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc nêu trên nhưng đang hưởng lương hưu, giúp việc gia đình thì không phải tham gia bảo hiểm thất nghiệp. Người lao động là người quản lý doanh nghiệp, quản lý hợp tác xã hưởng tiền lương và có tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc theo quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội cũng thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp. Như vậy, những người lao động này nếu giao kết hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc theo quy định nêu trên mà không thuộc đối tượng đang hưởng lương hưu hoặc giúp việc gia đình thì vẫn thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Còn anh Nguyễn Văn Tuấn, thành phố Hà Nội có câu hỏi.
Tôi làm cho công ty 20 tháng và được đóng bảo hiểm thất nghiệp đầy đủ.
Nay tôi nghỉ việc thì được hưởng trợ cấp thất nghiệp là bao nhiêu tháng?
Trả lời, theo khoản 2 điều 50 Luật Việc làm năm 2013 quy định.
Thời gian hưởng trợ cấp thất nghiệp được tính theo số tháng đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Cứ đóng đủ 12 tháng đến đủ 36 tháng thì được hưởng 3 tháng trợ cấp thất nghiệp.
Sau đó cứ đóng đủ thêm 12 tháng thì được thưởng thêm một tháng trợ cấp thất nghiệp.
Nhưng tối đa không quá 12 tháng.
Do đó, nếu thời gian bạn tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 20 tháng thì sẽ được hưởng 3 tháng trợ cấp thất nghiệp.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tạp chí Lao động và Xã hội tuần này của truyền hình Nhân dân.